Trong gần 3 năm qua, Vườn ươm doanh nghiệp thành phố Đà Nẵng đã tổ chức 6 khóa ươm tạo cho 75 dự án khởi nghiệp.
Trong đó nhiều dự án đã thành công như thiết bị giám sát an toàn ô tô, phở sắn hay là nước rửa bát được chiết xuất từ rác thải hữu cơ.
Vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng được thành lập từ năm 2016 với vốn điều lệ ban đầu 30 tỷ đồng.
Và hoạt động theo mô hình công tư kết hợp với sự góp vốn từ ngân sách nhà nước và vốn từ các tập đoàn doanh nghiệp, doanh nhân.
Chức năng chính của vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng là thực hiện ươm tạo các ý tưởng, các đề án bằng nhiều hoạt động.
Như hỗ trợ mặt bằng, cung cấp thông tin, tư vấn và đào tạo, đồng thời thực hiện đầu tư ngắn hạn và dài hạn cho các dự án khởi nghiệp.
Kêu gọi liên kết các quỹ đầu tư mạo hiểm trong nước và nước ngoài đối với các dự án ươm tạo có tính khả thi cao.
Trong thời gian qua, Vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng đã hỗ trợ nhiều dự án khởi nghiệp thành công.
Theo đề án phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp đến năm 2020, tầm nhìn 2030 của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đà Nẵng phấn đấu đến năm 2020 sẽ hỗ trợ khoảng 200 dự án, 100 doanh nghiệp khởi nghiệp trên địa bàn.
Thương mại hóa được sản phẩm và đến năm 2030, Đà Nẵng sẽ trở thành điểm đến khởi nghiệp và sáng tạo của khu vực ASEAN.